hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo đó, ngay sau khi xảy ra vụ án mạng, Ban giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các lực lượng liên quan khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc.
Từ lời khai của các nhân chứng và trích xuất hình ảnh camera an ninh tại khu vực.
Công an đã xác định được nghi can gây ra vụ việc và đang huy động lực lượng để truy bắt.
Trước đó vào khoảng 14 h chiều ngày 29 tháng 1, sau khi nghe thấy nhiều tiếng súng vang lên.
Người dân ở ấp 5 xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi ra kiểm tra thì phát hiện nhiều người nằm gục gần chuồng bò cuối hẻm cụt.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu, tuy nhiên 4 người đã tử vong, một người bị thương nặng.
Nguyên nhân của vụ việc bước đầu được xác định là có liên quan đến việc đánh bài bạc ngày Tết.
Đang đá gà ăn thua bằng tiền tại một bãi đất trống ở ấp Phú Nghĩa, xã Phú Hữu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Mươi đối tượng đã bị lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp cùng cảnh sát cơ động công an tỉnh Hậu Giang bắt quả tang.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 7 con gà trống đá, 6 bộ cựa sắt, 40 cuộn băng dính. Kiểm tra trên người các đối tượng và xung quanh.
Cơ quan công an còn tạm giữ trên 60 triệu đồng, 20 điện thoại di động, 18 xe máy các loại. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tối qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên tuyến quốc lộ 14 đoạn qua xã Iapan, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, làm 3 người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, xe khách dường nằm 81B 01521 của hãng xe Thuận Tiến đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 14.
Đến đoạn qua xã Iapan, huyện Chư Sê thì va chạm với một xe gắn máy chở ba người đi theo chiều ngược lại.
Cú va chạm mạnh đã khiến ba nạn nhân đều là người dân tộc thiểu số tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy bị cuốn dưới gầm xe giường nằm. Tài xế xe giường nằm sau đó đã rời khỏi hiện trường và lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Trước tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona đang gây ra diễn biến phức tạp tại Trung Quốc.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không tạm thời ngừng cấp phép các chuyến bay từ Việt Nam đến vùng có dịch của Trung Quốc.
Và ngừng tất cả các chuyến bay từ vùng có dịch đến Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam, các cục Hàng không Việt Nam, Đường sắt Việt Nam, Hàng hải Việt Nam.
Phối hợp chặt chẽ với ngành y tế và các cơ quan liên quan, chỉ đạo các đơn vị vận tải hành khách.
Triển khai thực hiện tốt các khuyến cáo phòng chống dịch cho các hành khách trên các phương tiện vận tải.
Tổ chức kiểm soát chặt chẽ hành khách nhập cảnh tại các cửa khẩu.
Nếu phát hiện các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh với các triệu chứng như sốt, ho, khó thở thì phải tổ chức cách ly.
Quản lý kịp thời, có các phương án đáp ứng hiệu quả phù hợp với tình hình dịch.
Khuyến cáo hạn chế các chuyến bay đi và đến các khu vực đang có dịch tại Trung Quốc.
Thường xuyên cập nhật thông tin về dịch và báo cáo với Bộ Giao thông Vận tải về tình hình hủy và ngừng cấp phép các chuyến bay đến Trung Quốc.
Hôm nay mùng 6 tháng Giêng, lễ hội Chùa Hương sẽ khai hội tại xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Lễ hội Chùa Hương là một trong những lễ hội lớn nhất cả nước.
Ban tổ chức cho biết đã chuẩn bị hơn 4.000 thuyền đò để phục vụ du khách.
Đồng thời cũng đã có các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Trong đó có việc nghiêm cấm xuồng và đò chở khách.
Có lắp động cơ hoạt động trên suối Yến.
Lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm các tệ nạn xã hội như mê tín dị đoan, bày bán đồ chơi trẻ em nguy hiểm, phản cảm.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.